Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia ngày hôm nay cho biết.
Ngày hôm nay thì nhiều khu vực trên cả nước tiếp tục xảy ra nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt.
Nền nhiệt duy trì ở mức cao, một số nơi trên 41 độ C.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Do vùng áp thấp nóng phía Tây đang hoạt động mạnh và mở rộng vùng ảnh hưởng ra khắp khu vực Bắc Bộ, Trung Bộ.
Khả năng ghi nhận mức nhiệt cao nhất lên đến 40 độ C liên tục từ các ngày 20 cho đến 22 tháng 6.
Đáng lưu ý là nắng nóng cao điểm tập trung ở các tỉnh Đông Bắc như Lào Cai, Lạng Sơn, Bắc Giang, Hà Giang và Phú Thọ.
Cơ quan khí tượng cảnh báo do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm không khí giảm thấp.
Người dân cần đề phòng có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể khi người tiếp xúc lâu với nền nhiệt cao.
Người dân không nên làm việc hoặc là di chuyển ngoài trời quá lâu.
Đặc biệt là từ 12 cho đến 15 giờ là thời điểm nắng nóng đạt cường độ gay.
Gắt nhất trong ngày.
Tại Trung Bộ thì do đặc điểm của gió phơn, nắng nóng sẽ duy trì từ sáng sớm cho đến tối muộn.
Chuyên gia cho biết vào ban đêm, nhiều nơi ở Trung Bộ thì vẫn ghi nhận mức nhiệt cao từ 33 cho đến 34 độ C.
Với nhiệt độ và độ ẩm không khí như hiện nay thì nguy cơ cháy nổ có thể gây ra bất cứ lúc nào.
Vì vậy, người dân cần nâng cao cảnh giác đề phòng nguy cơ hỏa hoạn.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, do tiếp tục chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng ở phía Tây kết hợp cùng với hiệu ứng phơn.
Nên tại các tỉnh thành ở khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ ngày đêm sẽ giao động từ 27 cho đến 39 độ, có nơi cao hơn.
Thời gian có mức nhiệt trên 35 độ kéo dài từ 10 giờ cho tới 18 giờ.
Nên quý vị cần phải hạn chế lưu thông trên đường để tránh chịu tác hại trực tiếp của tia cực tím.
Sang tới ngày 22 tháng 6, khi vùng áp thấp nóng ở phía Tây yếu đi, nắng nóng sẽ giảm về cường độ.
Đồng thời vào khoảng thời gian chiều tối, khi bộ phận áp cao lục địa nén rãnh áp thấp gây mưa rông rải rác.
Nên nắng nóng sẽ chấm dứt trong vài ngày sau đó.
Tương tự trong hôm nay ngày mai, tại các tỉnh ở khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ ra động từ 36 cho đến 39 độ, cục bộ có nơi trên 40 độ.
Nắng nóng kéo dài từ 10 giờ sáng cho đến 18 giờ cùng với độ ẩm giảm thấp.
Nên người dân cần phải hạn chế ra đường vào thời điểm này.
Cũng như bổ sung đủ vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Và cũng sang tới ngày 22, khi vùng áp thấp suy yếu.
Cùng với đó là hoạt động nén dãy áp thấp của áp cao lục địa gây ra mưa rông rải rác.
Thì nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt trong thời đoạn vài ngày trên khu vực.
Đối với các tỉnh miền Trung, dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu tác động của áp thấp nóng nên trong hôm nay ngày mai vẫn có nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ sẽ ra động từ 27 cho đến 40 độ, có nơi vượt ngưỡng 40 độ.
Nên khả năng cháy nổ, cháy rừng tại đây bị đẩy lên cao, người dân phải hết sức cảnh giác.
Sau đó từ đêm ngày 22 tháng 6, cùng với quá trình rãnh áp thấp bị nén.
Kết hợp với hội tụ gió gây mưa rông thì trên khu vực từ Thanh Hóa vào đến Hà Tĩnh.
Sẽ có mưa rông giúp nắng nóng trên khu vực giảm đi đáng kể.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất sẽ đạt ngưỡng là 36 cho đến 39 độ.
Về chiều tối, khu vực có mưa rông vài nơi kèm theo tố lốc mạnh.
Sang tới đêm ngày 22, tuy không làm tăng lượng mưa nhưng giải mây rông từ phía Bắc.
Cũng giúp cho nhiệt độ trên khu vực sẽ giảm từ 2 cho đến 3 độ, thời tiết có phần dễ chịu hơn.
Vùng cao Tây Nguyên vẫn chủ yếu chịu ảnh hưởng bởi hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Với cường độ trung bình nên có mưa rào và rông rải rác xuất hiện về chiều tối và tối.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày ít mưa và trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ngưỡng là 30 cho đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng đêm ngày 22 có mưa diện rải rác. Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực còn nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm sẽ phổ biến là 24 cho đến 34 độ.